Nhằm tạo điều kiện cho hệ sinh thái vùng biển gần bờ có thời gian hồi phục sau sự cố môi trường biển.
Thời gian gần đây, các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Để tuyên truyền vận động vừa kiểm soát việc ngư dân khai thác hải sản gần bờ một cách tận diệt hải sản.
Đây là những chiếc tàu giã cào chuyên khai thác hải sản tại các vùng ven bờ và vùng lộng biển của tỉnh Quảng Bình.
Với đặc tính khai thác tận diệt, những chiếc tàu này thường càn quét tất cả các loại sinh vật lớn bé.
thậm chí là san hô dưới đáy biển mỗi khi tàu đi qua. Điều này khiến nguy cơ mất cân bằng hệ sinh thái biển. Tôi sống ở đây rất nhiều năm, làm biển ở đây, nhưng mà sau sự cố môi trường ở đây là vẫn yên tĩnh lại rồi. Tôi thấy nhiều ghe tàu xuất hiện ở đây, nhất là nhà cao, tận diệt cả môi trường, nào còn tôm, còn tép, còn mực.
Còn to còn nhỏ họ bắt hết, quá sát bờ. Cho nên là dân chúng tôi không có thể làm ăn gì được nữa.
Để hạn chế tình trạng khai thác tận diệt trên, các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình đã phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Để tuyên truyền vận động bà con hạn chế khai thác tận diệt hải sản gần bờ, đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Thời gian vừa qua thì Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng chúng tôi là một mặt vừa là tăng cường các cái hoạt động tuyên truyền.
Đối với bà con ngư dân hạn chế và không đánh bắt ở các vùng biển gần.
Đặc biệt là đánh bắt hải sản ở các cái tầng đáy, đồng thời là tăng cường các cái hoạt động của lực lượng, các cái lực lượng phương tiện của Hải đội 2.
Của các đồn biên phòng tuyến biển.
Thường xuyên duy trì hoạt động tuần tra, kiểm soát, quản lý vùng biển của tỉnh.
Kết hợp với tuần tra bảo vệ chủ quyền an ninh vùng biển của tỉnh theo cái phạm vi nhiệm vụ được giao.
Chúng tôi cũng đã làm việc với tất cả các địa phương vùng biển.
Phối hợp với địa phương rồi vận động bà con ngư dân để là không đánh bắt vùng đáy.
Có thể nói, nếu không tiếp tục đẩy mạnh kiểm soát hoạt động khai thác hải sản gần bờ một cách tận diệt.
Nhất là với các tàu giã cào thì việc hồi phục hệ sinh thái biển sẽ còn gặp nhiều khó khăn và kéo dài.
Do đó công tác tuần tra kiểm soát các tàu giã cào, các tàu đánh bắt hải sản tầng đáy, gần bờ.
Cần được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình thực hiện hiệu quả hơn trong thời gian tới.